Tại dự án cải tạo quốc lộ 18A đoạn Uông Bí Bắc Ninh đã có 302 trên 318 hộ dân đến nhận tiền bồi thường.
Đồng ý bàn giao mặt bằng cho nhà thầu thi công hoặc chưa nhận tiền nhưng đã ký cam kết bàn giao mặt bằng.
Ngày 18 tháng 4, thành phố Uông Bí đã tổ chức cưỡng chế 16 hộ dân còn lại theo quy định của pháp luật.
Thành phố đã chỉ đạo các đơn vị huy động lực lượng, phương tiện hỗ trợ khẩn trương giải phóng mặt bằng.
Tại diện tích các hộ dân đã nhận bồi thường, đồng thuận bàn giao mặt bằng phục vụ thi công dự án.
Đối với 16 hộ dân chưa nhận bồi thường bàn giao mặt bằng.
Ủy ban nhân dân thành phố Uông Bí đã tổ chức cưỡng chế thu hồi đất theo đúng quy định của pháp luật.
Được sự chỉ đạo của tỉnh, của Thành ủy Uông Bí, cả hệ thống chính trị vào cuộc làm tốt cái công tác tuyên truyền.
Vận động thì các hộ dân đã nhận thức được ra vấn đề và đã đồng tình ủng hộ và đã nhận tiền.
Bàn giao mặt bằng cho nhà nước.
Tính đến 11 giờ sáng ngày 18 tháng 4, công tác giải phóng mặt bằng của thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh đã được hoàn tất.
Nhận được sự đồng thuận cao trong nhân dân.
Công tác giải phóng mặt bằng thành công sẽ giúp đẩy nhanh tiến độ thi công dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 18A đoạn Uông Bí Bắc Ninh.
Vốn đã bị chậm tiến độ trong suốt 3 năm qua.